chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
cho chúng ta thêm các câu hỏi về các chuyển biến tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa phương

Bởi vậy, các bậc phụ huynh cần nâng cao tinh thần cảnh giác và có trách nhiệm hơn trong việc quản lý giáo dục con cái. Sáng ngày 9 tháng 4, ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu kết luận hội nghị lần thứ 21 Ban chấp hành Đảng bộ quận 1. Sự kiện nhằm đánh giá tình hình quý 1, đưa ra.
các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới khó lường và phản ứng nhanh xử lý kịp thời cấp vấn đề
khi chuyển biến khó lường khó dự đoán cần có năng lực phản ứng nhanh xử lý nhanh hiệu quả
Bất kỳ hoàn cảnh nào. Các lực lượng trên địa bàn phải nhận diện được những diễn biến mới, khó lường và phản ứng nhanh, xử lý kịp thời các vấn đề. Khi chuyển biến khó lường, khó dự đoán, cần có năng lực phản ứng nhanh, xử lý nhanh hiệu quả. Không chỉ lực lượng công an, quân sự, các lực lượng cần phối hợp đồng bộ, phát huy các phương tiện công nghệ để đảm bảo công tác này.
Trước đó tối ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ tại quận 7 tp hcm, cùng bốn con nhỏ đến phố đi bộ Nguyễn Huệ bán hàng.
Khi đến đường Đồng Khởi, chị này đi đưa tiền cho người quen cách đó khoảng 100 mét.
Sau khi quay lại, chị Chi tá hỏa không thấy hai con ở đâu.
Chị Chi bật khóc cho biết, lúc đó chị có hỏi bảo vệ và được biết hai con dắt nhau đi về phía phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Chị liền chạy lên tìm nhưng cũng không thấy đâu.
Thời điểm thất lạc, bé lớn sinh năm 2017 mặc đồ màu đen, bé nhỏ sinh năm 2021 mặc đồ đỏ chấm bi.
Ngày 8 tháng 4, bằng biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện hai bé gái được một người phụ nữ tên Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi.
dẫn về căn hộ trung cư Sài Gòn Pier ở phường 22, quận Bình Thạnh.
Nên ập vào bắt giữ.
Hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày.
Chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích.
Phòng pc hai đã phối hợp với công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ địa phương có liên quan.
Khẩn trương giải cứu, trao trả hai cháu bé cho gia đình đảm bảo an toàn.
Ban đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé.
Động cơ gây án của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi ra sao sẽ được công an tiếp tục củng cố.
Tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Vụ việc vẫn đang thu hút sự quan tâm đặc biệt từ phía dư luận.
Liệu đối tượng bắt cóc trẻ em có thực sự có thêm đồng phạm?
Bản án nào sẽ dành cho Phạm Huỳnh Nhật Vi?
Chúng tôi sẽ cập nhật ngay sau khi có thông tin mới nhất.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.